Thưa quý vị, vào tối ngày 25 tháng 10, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn gửi Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Xin ý kiến về việc tổ chức tiêm phòng vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Theo đó, văn bản nêu rõ thực hiện công văn số 8688 của Bộ Y tế về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Ngày 22 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố đã ban hành kế hoạch số 3.
Về việc tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại tp hcm.
Trong khi chờ Bộ Y tế hướng dẫn, Sở Y tế kính đề nghị Viện Pasteur Tp hcm chấp thuận cho phép sử dụng.
Loại vaccine của Pfizer để tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi và hướng dẫn tập huấn chuyên môn.
Để đảm bảo căn cứ chuyên môn khi tổ chức tiêm vaccine cho nhóm trẻ này, Sở Y tế mong muốn.
Viện trưởng Viện Pasteur sớm xem xét và có ý kiến chỉ đạo để tp hcm có cơ sở thực hiện.
Theo cổng thông tin covid mười chín tp hcm.
Tính lũy kế từ ngày 27 tháng 4, thành phố đã tiêm 12 749 752 mũi tiêm.
Trong đó mũi 1 là 7 146.125, mũi 2 là 5 603.627. Thưa quý vị.
Hiện tỷ lệ tiêm chủng mũi 1 vaccine ngừa Covid-19 tại tỉnh Đồng Nai đạt trên 100%, mũi 2 là hơn 50%.
Công tác tiêm chủng cho người trưởng thành trên địa bàn của tỉnh vẫn đang được tập trung đẩy nhanh.
Trong đó, theo yêu cầu của Ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch Covid-19 của tỉnh là không được bỏ sót đối tượng tiêm chủng.
Và việc tổ chức tiêm chủng phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Những ngày qua, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa tiếp tục tiêm mũi 2 vaccine ngừa Covid-19 cho người dân.
Trong đó có lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Chỉ riêng điểm tiêm tại khu phố 2 của phường đã có khoảng 500 người dân đến tiêm chủng trong một buổi.
Để đảm bảo trật tự và phòng chống dịch, phường đã huy động các lực lượng công an.
Đoàn viên thanh niên, dân quân tự vệ.
Thường xuyên nhắc nhở người dân đến tiêm chủng phải thực hiện 5K, đặc biệt là giữ khoảng cách.
Trảng Dài. Em tham gia công việc hỗ trợ y tế, tuyên truyền giới thiệu với mọi người về ý thức bảo vệ phòng chống Covid-19, thông điệp 5K, đeo khẩu trang mọi lúc mọi nơi, xịt khuẩn, mọi người đều chấp hành. Tại điểm tiêm ở khu phố 2 phường Long Bình, dự kiến có khoảng 300 người dân đến tiêm.
Công tác tổ chức tại điểm tiêm được chuẩn bị từ sớm.
Trước đó, khu phố đã thông báo đến từng tổ nhân dân về khung giờ để tiêm.
Để tránh tối đa tập trung đông người và mất trực tự.
trước đó khu phố đã thông báo đến từng tổ nhân dân về khung giờ để tiêm

để tránh tối đa tập trung tiêm mũi hai

Cho người dân ở những địa phương này không được bỏ sót đối tượng, đồng thời tiếp tục tập trung tiêm mũi 2. Những người đúng đối tượng là phải tiêm. Còn những người không đúng đối tượng chúng ta đã đưa ra, không đưa vô danh sách.
Do đó đã đúng đối tượng thì phải tiêm đủ 100% để tạo nên miễn dịch cộng đồng.
Không được phép tiêm sót.
Và đây cũng là quyền lợi của công dân.
Chúng ta phải làm sao tiêm cho đủ công dân.
Do đó bây giờ vô cái đợt tiêm mũi 2.
Thì chúng ta cứ rà xem công dân nào chưa tiêm mũi 1.
Chúng ta vẫn tiêm bổ sung.
Còn vẫn thúc đẩy tiêm mũi 2 theo cái kế hoạch tiêm cho người trên 50 tuổi.
Tiêm cho công nhân, tiêm cho shipper.
Đồng Nai vừa được Bộ Y tế phân bổ thêm 500.000 liều vaccine AstraZeneca.
Hiện tỉnh đang tiến hành tiêm đợt 16 và 17 với số lượng hơn 600.000 liều vaccine.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng đã chấp thuận rút ngắn khoảng cách giữa hai mũi tiêm vaccine AstraZeneca.
Xuống ít nhất 4 tuần nếu được người tiêm đồng thuận.